Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, thị trường bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước phục hồi.
Khi nhiều nhà đầu tư đã và đang triển khai hàng loạt các chương trình ưu đãi.
Nhằm mang đến sự lựa chọn đa dạng cho khách hàng.
Trong xu hướng đó, tập đoàn Novaland, một trong ba nhà đầu tư bất động sản hàng đầu Việt Nam.
Đã triển khai ký kết với hàng loạt đối tác chiến lược phân phối sản phẩm.
Đây là bước đẩy mạnh giới thiệu sản phẩm bất động sản của tập đoàn.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của khách hàng và nhà đầu tư trên cả nước.
Với danh mục hơn 40 dự án nhà ở tại các vị trí trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm nhiều loại hình sản phẩm đa dạng như căn hộ, biệt thự, nhà phố thương mại, văn phòng, v v.
Và quỹ đất sở hữu khoảng gần 5.000 hectare, giúp cung cấp nguồn cung đa dạng, liên tục và bền vững.
Dự kiến số lượng đại lý sẽ tăng lên hơn 50 đại lý trong năm 2020.
Hiện Novaland đang tập trung phát triển phân khúc bất động sản trung cao.
Với ba dòng sản phẩm chủ lực gồm bất động sản trung tâm, bất động sản khu đô thị vệ tinh và bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.